Đề án di rời dân cư khỏi khu vực 1 thuộc Kinh Thành Huế đang gặp một số khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện.
Trước thực trạng này, lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã vào cuộc quyết liệt, chỉ đạo kịp thời để sớm di rời dân cư đợt 1 vào tháng 11 năm 2000.
Theo dự kiến, giai đoạn 1 của đề án này cần kinh phí đền bù giải tỏa gần 1.900 tỷ đồng và khoảng 1.000 tỷ đồng cho đầu tư cơ sở hạ tầng tái định cư.
Khu vực 1 di tích Kinh Thành Huế có khoảng 4.200 hộ dân sinh sống.
Theo đề án di rời dân cư khỏi khu vực 1 thuộc Kinh Thành Huế trong giai đoạn 1 từ năm 2019 đến năm 2021.
Tỉnh Thừa Thiên Huế tập trung di rời tái định cư khoảng 2.780 hộ, kinh phí đền bù giải tỏa là 1.880 tỷ đồng và khoảng 1.000 tỷ đồng cho việc đầu tư cơ sở hạ tầng tái định cư.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố Huế, qua công tác kiểm đếm và thống kê.
Số hộ dân sẽ di rời trong đợt đầu tiên của giai đoạn 1 khoảng 450 hộ thay vì 523 hộ theo kế hoạch ban đầu.
Hiện nay, việc giải phóng mặt bằng và xây dựng cơ sở hạ tầng cho hai khu tái định cư đang được triển khai gấp rút.
Đơn vị thi công cam kết đầu tháng 10 tới sẽ bàn giao các lô đất ở khu tái định cư đầu tiên, đến cuối tháng 10 sẽ bàn giao đất ở khu tái định cư tiếp theo.